Nghe các chuyên gia cho ý kiến về chiến lược kinh tế xã hội trong 10 năm tới, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã lắng nghe và ghi nhận các ý kiến đóng góp của các nhà khoa học về tư duy phát triển, phương pháp tiếp cận đổi mới nhằm báo cáo Bộ Chính trị và Ban chấp hành Trung ương. Tại buổi làm việc, các chuyên gia

thủ tướng nguyễn xuân phúc đã lắng nghe và ghi nhận các ý kiến đóng góp của các nhà khoa học về tư duy phát triển phương pháp tiếp cận đổi mới nhằm báo cáo bộ chính trị và ban chấp hành trung ương
Động lực chính của tăng trưởng, chú trọng phát triển văn hóa xã hội, bảo vệ môi trường, ứng phó biến đổi khí hậu.